Vào hồi 10 h 30 phút ngày 5 tháng 12, lực lượng chức năng 389 tỉnh Thái Nguyên đã tiến hành kiểm tra phát hiện cơ sở kinh doanh của bà Dương Thị Nhung.
Xóm Soi 2, xã Nhã Lộng đang đóng gói hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu bột ngọt Ajinomoto.
Từ nguồn tin báo của nhân dân về việc tại cơ sở kinh doanh của bà Dương Thị Nhung ở xóm Soi 2, xã Nhã Lộng, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Có dấu hiệu sản xuất, buôn bán hàng giả là bột ngọt Ajinomoto.
Qua thẩm tra xác minh, số hàng hóa vi phạm gồm 100 kg bột ngọt không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gần 2.000 vỏ túi có in nhãn hiệu Ajinomoto cùng nhiều phương tiện đóng gói khác như bàn là điện, cân và nhiều dụng cụ khác.
Hiện nay, lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ tăng vật, phương tiện nêu trên để tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.